Xin kính chào quý khán giả đang theo dõi bản tin 113 online.
Thưa quý vị, theo kế hoạch bắt đầu từ ngày 27 tháng 11.
Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh sẽ đưa vụ án lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á, gọi tắt là DAB, ra xét xử.
Trong số các bị can bị truy tố đưa ra xét xử lần này.
Có Trần Phương Bình, 59 tuổi, nguyên Tổng Giám đốc, Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Và Nguyễn Thị Kim Xuyến, 60 tuổi, nguyên Phó Tổng Giám đốc, thành viên Hội đồng Quản trị DAB.
Liên quan đến vụ án Phan Văn Anh Vũ, tức là Vũ Nhôm, 43 tuổi, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Công ty Cổ phần Xây dựng Bắc Nam 79 và Phạm Văn Phước, 56 tuổi, nguyên giám đốc.
Công ty Cổ phần Lương thực Nam Định cũng bị truy tố và đưa ra xét xử về tội.
Lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Trong vụ án này, cáo trạng xác định Trần Phương Bình, Phan Văn Anh Vũ và hai đồng phạm khác.
Đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn, chiếm đoạt của DAB 2.057 tỷ đồng.
Ngoài ra, Trần Phương Bình còn có hành vi cố ý làm trái quy định của nhà nước.
Gây thiệt hại cho DAB 1.551 tỷ đồng.
Trong đó, Bình chỉ đạo cho Nguyễn Thị Kim Xuyến và các cán bộ cấp dưới.
Xuất quỹ chi sai nguyên tắc 467 tỷ đồng cho 219 đơn vị kinh doanh để chi lãi ngoài huy động vốn.
Thiệt hại cho DAB 336 tỷ đồng trong việc kinh doanh ngoại hối với ngân hàng UOB Singapore.
Thiệt hại 48 tỷ đồng trong việc kinh doanh ngoại hối đối với ngân hàng Banca Adamas Thụy Sĩ.
Liên quan đến vụ hai hiệp sĩ bị đâm tử vong trong quá trình truy bắt tội phạm.
Vào ngày 29 tháng 11 tới đây thì Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Đối với hai bị cáo Nguyễn Tấn Tài và Nguyễn Hoàng Châu Phú về tội giết người.
Hai bị cáo Ngô Văn Hùng cùng vợ là Trịnh Thị Như cũng bị đưa ra xét xử về tội che giấu tội phạm.
Vào chiều tối ngày 13 tháng 5 năm 2018, khi Tài chở Phú đến cửa hàng quần áo ở số 248C Cách mạng tháng 8, phường 10, quận 3.
Thì thấy phía trước có dựng chiếc xe SH không người trông coi nên Tài đã bẻ được khóa định lên xe tẩu thoát.
Thì ngay lúc đó anh Hoàng cùng các hiệp sĩ khác đã xông vào khống chế.
Để thoát thân thì Tài đã rút con dao giấu trong người đâm vào nhóm hiệp sĩ.
Khiến anh Thôi và anh Nam tử vong tại chỗ, còn anh Hoàng bị thương.
Khi thấy Phú bị anh Quý khống chế, anh Huy đang giữ xe lại.
Tài liền chạy tới đâm hai người này, sau đó lên xe cùng Phú tẩu thoát.
Ngô Văn Hùng cùng vợ Hùng là Trịnh Thị Như biết chuyện.
Thế nhưng cả hai vợ chồng đều đồng ý cho Tài ở nhờ.
Qua điều tra truy xét cho đến 20 h ngày 14 tháng 5 năm hai nghìn.
Lực lượng công an đến bao vây nhà của Hùng và bắt giữ Tài.
Phú cũng bị bắt giữ ngay sau đó.
Vào sáng ngày hôm nay, Đại tá Lê Ngọc là trưởng phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Đà Nẵng cho biết.
Đã phối hợp với công an quận Cẩm Lệ tiến hành xác minh làm rõ tài xế xe container.
Dùng hung khí đe dọa buộc một tài xế khác phải quỳ giữa đường để xin lỗi.
Vào tối ngày hôm qua 25 tháng 11, đối tượng đã đến cơ quan công an quận Cẩm Lệ tường trình khai báo về sự việc.
Theo hình ảnh trong clip được một tài khoản Facebook đăng trên fanpage.
Cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng ngày 20 h ngày 20.
Tháng 11, khoảng 16 giờ cùng ngày có hai xe đầu kéo chở container đang dừng trên đường Trường Trinh, phường Hòa An, quận Cẩm Lệ.
Một thanh niên mặc áo đỏ tay cầm con dao đứng cạnh đầu xe kéo không rõ biển số.
Ép tài xế xuống xe và buộc anh này phải quỳ xuống đường chắp tay xin lỗi.
Sau đó người thanh niên áo đỏ quay lưng bỏ đi.
qua trích xuất hình ảnh cho đến chiều tối ngày hai mươi năm tháng mười một
Cơ quan công an đã xác định được thanh niên mặc áo đỏ và cầm dao.
Chính là Trần Duy Hưng, 37 tuổi, trú tại phường Hòa Khê, quận Thanh Khê.
Tài xế đầu kéo biển kiểm soát 43X 8617.
Tuy sự việc dừng lại ở đó và không có hậu quả nghiêm trọng xảy ra.
Thế nhưng hành vi của thanh niên áo đỏ đã thể hiện sự hung hãn côn đồ.
Do đó, Giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng yêu cầu cần phải xử lý răn đe để giáo dục phòng ngừa chung.
Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Công an huyện Ea Leo tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra làm rõ, bắt giữ, xử lý một nhóm đối tượng từ.
Các tỉnh phía Bắc và Đắk Lắk hoạt động tín dụng đen cho vay nặng lãi.
Xác minh điều tra, đội cảnh sát hình sự công an huyện Ea Leo đã làm rõ, bắt giữ một nhóm 5 đối tượng.
Từ các tỉnh phía Bắc và Đắk Lắk gồm Nguyễn Đức Trọng quê tỉnh Nam Định.
Ngô Văn Hưng, Nguyễn Đức Long, quê tỉnh Hải Dương.
Hai anh em ruột Phạm Văn Trọng và Phạm Văn Đại ở tỉnh Quảng Ninh.
Đối tượng này vào thuê hai điểm ở thôn 2 xã Ia Nam và thôn 3 xã Ia Ran của huyện Ea Leo.
Làm trụ sở để hoạt động tín dụng đen cho vay nặng lãi.
phạm văn hưng nguyễn đức long quê tỉnh hải dương
bọn em hoạt động trên địa bàn huyện e leo này từ đầu tháng mười năm hai nghìn mười tám
Enel này từ đầu tháng 10 năm 2018. Khi mà nếu mà khách đóng chậm thì bọn em sẽ điện cho khách và giục khách đóng tiền.
Nếu mà 2 đến 3 ngày khách không đóng thì bọn em xuống nhà để bảo khách đóng.
Mục đích của em cho vay nhằm vào các đối tượng là kinh doanh buôn bán là chủ yếu.
Ngoài ra có những người khó khăn hoặc hoàn cảnh gì đó cần tiền gấp thì bọn em cũng hỗ trợ.
Nhưng mà với số tiền nó nhỏ thôi.
Còn quan trọng nhất là người ta phải có công việc ổn.

có thu nhập có công việc ổn định

Tại vì người ta không có thu nhập thì sợ người ta không có khả năng chi trả.
Lãi suất của bọn em là 12% một tháng.
Khám xét hai địa điểm các đối tượng thuê làm trụ sở.
Công an huyện Ea Leo đã phát hiện thu giữ 125 triệu đồng.
Nhiều sổ sách, tờ rơi quảng cáo cho vay tiền.
Một số hung khí như dao, mác và 38 hợp đồng mà các đối tượng đã cho các hộ dân vay.
Với tổng số tiền hơn 860 triệu đồng.
Về phương thức hoạt động của nhóm đối tượng này.
Lợi dụng vào sự thiếu.
Thiếu hiểu biết hoàn cảnh khó khăn của người dân.
Đặc biệt là người dân tộc thiểu số.
Tại các vùng sâu, vùng xa.
Bọn chúng phát tán tờ rơi.
Tại các ngã ba, chợ, cột đèn.
Với cái nội dung cho vay không cần thế chấp.
Thủ tục đơn giản, nhanh gọn, có tiền ngay.
Kèm theo số điện thoại.
Nhằm là lừa người dân vay.
Với lãi suất cao.
Qua đấu tranh với nhóm đối tượng này.
với lãi suất cao
Công an huyện Ea Leo khuyến cáo mọi người dân.
Khi gặp khó khăn về kinh tế.
Cần vay tiền để đầu tư vào các hoạt động kinh doanh.
Thì cần phải liên hệ với các cơ quan.
Vậy các ngân hàng.
Có uy tín để làm thủ tục vay.
Vụ việc đang được đội cảnh sát hình sự.
Công an huyện Ea Leo tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý.
Một thông tin chúng tôi vừa nhận được.
Vào sáng ngày hôm nay.
Tại cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị tỉnh Lạng Sơn.
Cục Phòng chống ma túy Bộ Công an Trung Quốc.
Đã bàn giao đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Cho công an Việt Nam.
Đối tượng là Nông Văn Khởi.
Nằm trong đường dây mua bán vận chuyển ma túy.
Xuyên quốc gia.
Bị Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Triệt phá vào tháng 2 năm 2000.
Đường dây này do đối tượng là Trần Văn Bằng.
Một tuổi trú tại xã Kim Xá, huyện Vĩnh Tường.
Tỉnh Vĩnh Phúc cầm đầu.
Ban chuyên án đã bắt giữ 5 đối tượng.
Thu giữ 288 bánh heroin.
Riêng đối tượng Nông Văn Khởi được xác định.
Là một mắt xích trong đường dây này.
Đã bỏ trốn sang Trung Quốc.
vào tháng bảy năm hai nghìn mười tám
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an Việt Nam.
Đã ra quyết định truy nã đặc biệt đối với Nông Văn Khởi.
Từ những thông tin của Công an Việt Nam.
Cung cấp vào tháng 10 năm 2018.
Công an Trung Quốc đã phát hiện.
Bắt giữ đối tượng Nông Văn Khởi.
Khi đang lẩn trốn tại thành phố Huệ Châu.
Tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Thông tin chi tiết về vụ việc.
Chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị và các bạn.
Trong những bản tin sau.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Vừa tiến hành tạm giữ hình sự 5 đối tượng.
Để điều tra về các hành vi trộm cắp tài sản.
Và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
trước đó vào ngày mười tháng mười một
Lực lượng công an nhận được tin báo.
Của người dân về việc gia đình bị mất trộm.
Một xe máy. Khẩn trương vào cuộc điều tra.
Cơ quan công an xác định Lê Bảo Nhân.
Chính là nghi can thực hiện.
Vụ trộm trên.
Mở rộng điều tra, Nhân khai nhận.
Cùng với các đối tượng là Hà Hải, Hà Minh, Trần Phương Bắc.
Thực hiện hơn 30 vụ trộm.
Với 50 bình ắc quy của xe tải xe ben.
Máy đào trên địa bàn.
Sau đó đã bán cho bà Phạm Thị Kim Phụng.
Là chủ cửa hàng phế liệu để tiêu thụ.
Hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Hai đối tượng chỉ trong 10 ngày liên tiếp.
Đã gây ra 6 vụ cướp giật điện thoại.
Của những phụ nữ đi đường trên địa bàn.
Thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Vừa bị công an thành phố bắt giữ.
Các đối tượng là Lê Hoàng Phúc.
Và Y Diệu Nie.
Cùng chú tại phường Tân An thành phố Buôn Ma Thuột.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận.
Đã nghiện ma túy từ nhiều năm nay.
Nên đã đi cướp giật tài sản để lấy tiền.
Các đối tượng dùng xe máy đi lòng vòng.
Trên các tuyến phố, khi thấy phụ nữ nào.
Dừng xe nghe điện thoại là áp sát cướp giật.
Bước đầu công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã làm rõ chỉ trong vòng 10 ngày.
bắt đầu từ ngày mười đến ngày hai mươi tháng mười một
Hai đối tượng đã gây ra 6 vụ cướp giật điện thoại.
Hiện hai đối tượng đã bị công an.
Thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Tạm giữ hình sự để tiếp tục điều tra.
Thời gian gần đây tại Quảng Nam.
Đã liên tiếp xảy ra nhiều vụ cướp cửa hàng vàng.
Gây lo lắng trong nhân dân.
Các vụ cướp diễn ra rất nhanh chóng.
Với thủ đoạn hết sức táo tợn liều lĩnh.
Cơ quan chức năng cảnh báo người dân.
Cần nêu cao hơn nữa tinh thần cảnh giác.
Với tội phạm cướp giật tài sản.
Tại các cửa hàng vàng.
Nhất là vào thời điểm cuối năm.
ngày mười chín tháng mười một
Tại tiệm vàng Kim Dũng 2, phường Điện Ngọc.
Thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Đã xảy ra vụ cướp táo tợn.
Một nam thanh niên bịt khẩu trang.
Sau khi vào hỏi mua vàng.
Bất ngờ đập vỡ tủ kính.
Cướp số lượng lớn vàng và tẩu thoát.
Được biết, đây là vụ thứ ba xảy ra trên địa bàn.
Thị xã Điện Bàn với thủ đoạn tương tự.
trước đó vào tháng bảy năm hai nghìn mười tám
Tại tiệm vàng Kim Quang, phường Phước Hòa.
Thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Cũng xảy ra vụ việc đối tượng đột nhập tiệm vàng.
Lấy đi 100 lượng vàng trị giá 3 tỷ đồng.
Nguyên nhân chủ yếu của những vụ cướp tiệm vàng trên.
Là do một số chủ cơ sở kinh doanh vàng bạc.
Chưa nêu cao tinh thần cảnh giác.
Ý thức bảo quản tài sản.
Như tủ trưng bày không có thiết bị chống va đập.
Các thiết bị bảo vệ, hệ thống giám sát.
Cảnh báo an ninh chưa đảm bảo chất lượng.
Thậm chí có nơi không lắp đặt hệ thống này. Vừa rồi tôi nghe là cái chuyện mà cướp tiệm vàng rồi đó, là nhà tôi cũng là hệ thống đầy đủ.
Cũng báo cũng bắt còi đấy rồi camera đầy đủ hết trơn, với gương rồi chiều đó để mà bảo vệ đó. Thôi chứ cô cũng là tôi cũng lo là bảo vệ gia đình mình chứ, lỡ chứ có chuyện gì sao nghe cướp tiệm vàng gần đây có bao nhiêu đấy, nên cô cũng lo chuẩn bị cho đầy đủ rồi đó. Mình phải lo camera chống bố động, mình phải lo có một kính tự lực. Mình nếu mà có điều kiện có chuyện xảy ra mình sẽ báo cáo với công an phường. Đề cao cảnh giác phòng ngừa trộm cướp.
Vẫn đang là giải pháp hàng đầu.
Của các tiệm vàng.
Nhằm bảo vệ an toàn.
Tài sản và tính mạng của mình.
Ngoài ra, lực lượng công an cũng tăng cường công tác tuyên truyền.
Kịp thời thông báo về tình hình, phương thức thủ đoạn hoạt động.
Của tội phạm trộm cắp và cướp tài sản.
Đồng thời hướng dẫn các chủ kinh doanh.
Nâng cao ý thức tự phòng, bảo vệ tài sản.
Cập nhật thông tin về cơn bão số 9.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Từ chiều ngày hôm qua.
Sau khi đi vào bờ biển Vũng Tàu.
Bão số 9 đã suy giảm thành áp thấp nhiệt đới.
Đi vào đất liền các tỉnh từ Nam Bình Thuận.
Đến Bà Rịa Vũng Tàu.
Cho đến sáng ngày hôm nay.
Áp thấp đã suy yếu dần thành vùng áp thấp.
Trên đất liền Campuchia.
Sức gió mạnh nhất ở vùng trung tâm vùng áp thấp.
Đã giảm dưới cấp 6, tức là dưới 40 km một giờ.
Áp thấp khiến cho các tỉnh phía Nam.
Của Nam Trung Bộ và miền Đông Nam Bộ.
Có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa phổ biến từ 50 đến 100 mm.
có nơi trên 150 mm.
trong khi đó từ ngày hai mươi tám tháng mười một
Trên các sông từ Thừa Thiên Huế đến Ninh Thuận và các tỉnh miền Đông.
Xuất hiện một đợt lũ.
Đỉnh lũ lên các sông từ Thừa Thiên Huế đến Ninh Thuận.
Phổ biến ở mức báo động 1, báo động 2.
Các sông nhỏ lên trên báo động 3.
Nguy cơ cao xảy ra lũ cục bộ.
Lũ quét, sạt lở đất vùng núi.
Ngập lụt vùng trũng thấp đô thị.
Tại các tỉnh trên.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 2, cấp 3.
Do ảnh hưởng của bão số 9 và áp thấp nhiệt đới.
Khiến cho khu vực thành phố Hồ Chí Minh có mưa to.
Với lượng mưa lớn cộng với chiều cường lên cao.
Đã khiến cho nhiều tuyến đường nội đô và ngoại thành bị ngập nặng.
Giao thông đi lại tại nhiều khu vực bị ảnh hưởng nặng nề.
Hàng chục tuyến đường, khu vực vốn là điểm nóng về ngập.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp tục ngập sâu.
Như đường Nguyễn Hữu Cảnh, đường Lã Xuân Oai, quận 9.
Nguyễn Văn Hưởng, quận 2.
Ngập sâu khiến cho ô tô, xe máy chết máy hàng loạt.
Các đơn vị chống ngập thoát nước.
Đã huy động toàn bộ lực lượng để ứng trực trong ngày mưa bão.
Để đảm bảo an toàn cho học sinh.
Ngay trong tối ngày hôm qua, Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm.
Đã ra công văn khẩn đề nghị trưởng phòng giáo dục đào tạo.
Các quận huyện, hiệu trưởng các trường, thủ trưởng.
Các đơn vị giáo dục trên địa bàn.
Thông báo cho học sinh nghỉ học vào ngày thứ hai.
Ngày hôm nay 26 tháng 11.
Các đơn vị rà soát tình hình và khắc phục ngay các thiệt hại.
Để đảm bảo công tác giảng dạy và học tập.
Còn trong sáng ngày hôm nay, Thành phố Hồ Chí Minh đã quyết định cho phép.
Các bến phà hoạt động trở lại bắt đầu từ 5 giờ.
Đối với đỏ ngang đỏ dọc, tàu thuyền đánh bắt thủy hải sản.
Tàu du lịch, tàu cánh ngầm, tàu nhà hàng, vận chuyển hành khách.
Hoạt động trở lại bắt đầu từ 9 giờ ngày hôm nay, ngày 26 tháng 11.
Ngoài ra, các địa phương đơn vị cũng trở lại làm việc theo chế độ bình thường.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng.
Cùng về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng Giàng Thị Sự sinh năm 1986.
Hộ khẩu thường trú tại bản Kéo Té, xã Nhi Sơn, huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa.
Cao 1m55, khuôn mặt tròn, sống mũi thẳng.
Và có sẹo chấm cách 3 cm dưới sau cánh mũi phải.
Đối tượng Lầu Thị Trông sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại bản Suối Hộc, xã Trung Lý, huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa.
Cao 1m50, khuôn mặt hình thoi, sống mũi thẳng.
Và có nốt ruồi cách 2 cm trên đầu lông mày phải.
và đối tượng lê văn thanh sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi bảy
Hộ khẩu thường trú tại phố Minh Hải, phường Bắc Sơn, thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Cao 1m70, khuôn mặt dài, nếp tai dưới rô, dái tai trúc.
Và có sẹo chấm cách 0,5 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Số máy đường dây nóng 069 23 22471 hoặc 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn. Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.